Nội dung xe tăng hành tiến trong khuôn khổ Army Games 2020, chiều ngày 1 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tại thao trường Alabino, ngoại ô thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Đã diễn ra trận bán kết 1 bảng 2 giữa đội tuyển xe tăng Việt Nam và tuyển Myanmar.
Dù về đích sau đội Myanmar, song tuyển Việt Nam vẫn nhận được nhiều ý kiến ủng hộ.
Ghi nhận tinh thần thi đấu và khả năng kỹ thuật, đánh dấu bước phát triển mới.
Ngay sau hiệu lệnh khai cuộc, với kỹ năng xạ kích và cơ động tốt.
Kíp xe số 1 đã giúp đội tuyển Việt Nam vươn lên dẫn trước đội tuyển Myanmar.
Sau khi kíp xe số 1 hoàn thành phần thi, kíp xe số 2 nhanh chóng vào cuộc.
Song thi đấu không được thành công như kiếp trước và để đội bạn vượt lên.
Với lý do khách quan, lượt 3 của trận bán kết đã phải tạm dừng 50 phút.
Ngay sau khi trận đấu được tiếp tục, kíp xe số 3 của tuyển Việt Nam đã nhập cuộc với tinh thần hết sức khẩn trương.
Tuy nhiên vì một số lý do, kết quả đạt được cũng không như kỳ vọng.
Trận đấu này rất là kịch tính, hai đội đều có thế mạnh riêng.
Tôi cũng có phần tiếc cho đội tuyển Việt Nam, nhưng tôi tin là các bạn sẽ có mặt ở vòng chung kết.
Và sẽ còn thi đấu tốt hơn nữa.
Tôi cũng rất ấn tượng với cổ động viên của các bạn, rất là cuồng nhiệt.
Sau trận thi đấu hôm nay của ba đội Tajikistan, Lào và Congo.
Ban tổ chức và ban trọng tài sẽ tính lỗi phạt của từng đội.
Để đưa ra quyết định đội tuyển nào giành quyền vào thi đấu chung kết.